Tại Hà Nội vào sáng nay, Bộ Công an đã tổ chức phiên họp ban soạn thảo, tổ biên tập dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì phiên họp.
Luật Công an Nhân dân có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2019 đã tạo cơ sở pháp lý tương đối đầy đủ, toàn diện để lực lượng công an nhân dân thực hiện chức năng nhiệm vụ được giao.
Tuy nhiên, bên cạnh những thuận lợi và kết quả đạt được, quá trình thực hiện luật Công an Nhân dân đã bộc lộ một số vướng mắc bất cập như thứ nhất, hạn tuổi phục vụ cao nhất của sĩ quan, hạ sĩ quan, công nhân công an chưa phù hợp với quy định của Bộ luật Lao động.
Thứ hai, về thăng cấp bậc hàm, cấp tướng trước thời hạn đối với sĩ quan công an nhân dân có thành tích đặc biệt xuất sắc đạt được trong chiến đấu và công tác chưa cụ thể nên khó thực hiện.
Thứ ba, về cấp bậc hàm cao nhất đối với chức vụ, chức danh của sĩ quan công an nhân dân chưa phù hợp với thực tiễn.
Chính vì vậy, việc xây dựng dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân để tháo gỡ khó khăn vướng mắc, bảo đảm tính đồng bộ, thống nhất của hệ thống pháp luật, đáp ứng yêu cầu bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội là cần thiết.
Tại phiên họp, Bộ trưởng Tô Lâm, trưởng ban soạn thảo dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân nhấn mạnh, Đảng đã xác định và thể hiện quan điểm chỉ đạo tại nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Quan điểm chỉ đạo này cần được kịp thời thể chế trong dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân để triển khai thực hiện.
Có hiệu quả trên thực tiễn. Tham gia ý kiến tại phiên họp, các đại biểu cơ bản nhất trí với nội dung của dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân. Đồng thời, các đại biểu cũng đề xuất với ban soạn thảo, tổ biên tập cần tổ chức khảo sát lấy ý kiến.
Rộng rãi trong lực lượng công an nhân dân cũng như của các bộ ngành, chuyên gia, nhà khoa học nhằm hoàn thiện dự án đúng tiến độ và phù hợp với các quy định của pháp luật có liên quan.